Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh mối quan hệ truyền thống đặc biệt giữa hai nước nói chung và giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Lào nói riêng.
Từ năm 1961, Bộ Công an Việt Nam đã cử các đoàn chuyên gia sang Lào để hỗ trợ xây dựng phát triển lực lượng công an Lào.
Nhiều thế hệ chuyên gia công an Việt Nam tại Lào đã kề vai sát cánh cùng lực lượng công an Lào trong công tác đảm bảo an ninh, giữ gìn trật tự an toàn xã hội cho đất nước Lào và nhân dân các dân tộc Lào anh em.
Năm 1976, Bộ Công an đã thành lập trường 1275, qua đó đã đào tạo bồi dưỡng hàng ngàn cán bộ cho lực lượng công an Lào.
Nhiều cán bộ trưởng thành trở thành lãnh đạo chủ chốt, giữ nhiều chức vụ quan trọng trong tổ chức Đảng, nhà nước và Bộ Công an Lào.
Thứ trưởng tin tưởng trên cương vị cá nhân, mỗi đồng chí đoàn đại biểu cựu học viên Lào sẽ tiếp tục cống hiến, góp phần thúc đẩy mối quan hệ truyền thống Việt Nam Lào, góp phần tuyên truyền giáo dục thế hệ trẻ tiếp tục vun đắp mối quan hệ Lào Việt Nam đã được các thế hệ lãnh đạo hai nước dày công xây dựng, vun đắp.
Thay mặt đoàn, đồng chí Trung tướng Bumi Sẻng Kham Yong trân trọng cảm ơn tình cảm của Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã dành cho đoàn, bày tỏ tin tưởng mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa Bộ Công an hai nước Việt Nam Lào sẽ ngày càng phát triển và đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Hướng tới kỷ niệm 70 năm lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân 12 16 tháng 2 năm 1943, 16 tháng 2 năm 2023, chiều nay tại Hà Nội.
Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật với chủ đề Cảnh vệ Công an Nhân dân 70 mùa hoa chiến công.
Chương trình có sự tham dự của Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chương trình là dịp ôn lại truyền thống vẻ vang của lực lượng cảnh vệ công an nhân dân trong suốt 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Với nội dung 3 phần theo tiến trình lịch sử, chương trình đã thể hiện được những bước tiến vượt bậc của lực lượng cảnh vệ công an nhân dân trong những năm tháng chống Pháp, kháng chiến chống Mỹ và trong thời kỳ đổi mới.
Đây là một trong những hoạt động có ý nghĩa sâu sắc hướng tới kỷ niệm 70 năm thành lập lực lượng cảnh vệ, đồng thời giúp các cán bộ chiến sĩ thêm hiểu và tự hào về những mốc son trói lọi của lực lượng anh hùng.
Từ đó góp phần cổ vũ tinh thần cán bộ chiến sĩ tiếp tục phát huy truyền thống vẻ vang 70 năm của lực lượng cảnh vệ công an nhân dân.
Hôm nay, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an cùng với đoàn công tác của Bộ Công an đã đến làm việc và kiểm tra công tác tại Công an tỉnh Trà Vinh.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những thành tích đạt được của Công an tỉnh Trà Vinh.
Đồng thời đề nghị trong thời gian tới tập trung giả soát.
Các chỉ tiêu, nhiệm vụ, công tác tài chính, hậu cần kỹ thuật và khắc phục tồn tại, hạn chế.
Ra soát kiểm kê các phương tiện đề xuất thanh lý thanh loại, đảm bảo đúng yêu cầu quy định.
Thứ trưởng yêu cầu Công an tỉnh Trà Vinh tiếp tục nâng cao năng lực đội ngũ cán bộ làm công tác tài chính, hậu cần kỹ thuật.
Tổ chức tập huấn, sử dụng trang thiết bị, tập trung triển khai nghiêm túc các nghị quyết, kế hoạch của Bộ Công an.
Đảm bảo an ninh trật tự, tuyệt đối không để xảy ra bị động bất ngờ, chủ động làm tốt công tác phòng ngừa.
Nâng cao chất lượng công tác điều tra, khám phá án, tiếp tục tập trung thực hiện chiến dịch cao điểm 90 ngày đêm.
Trong thực hiện đề án 06 của chính phủ, cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, bảo đảm yên bình cho nhân dân vui xuân đón Tết, tăng cường kiểm tra các ngành nghề kinh doanh.
Có điều kiện, bảo đảm an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ xảy ra.
Cùng ngày, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cùng đoàn công tác đã đến viếng và thắp hương tại đền thờ Bác Hồ tại xã Long Đức, thành phố Trà Vinh.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội thảo chia sẻ tiếp thu kinh nghiệm quốc tế về chế tài xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực an ninh mạng.
Hội thảo có sự tham gia của các cơ quan quản lý trong và ngoài nước, các học giả của thế giới và Việt Nam.
Quán nước ngoài và các tổ chức doanh nghiệp, đại diện công an các đơn vị địa phương.
Thời gian qua, hoạt động tấn công mạng nhằm vào cơ sở hạ tầng thông tin trọng yếu quốc gia, tấn công phá hoại.
Làm ngưng trệ hoạt động các tập đoàn kinh tế trọng yếu, diễn biến nguy hiểm, nhiều vụ có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Tình hình lộ, mất, mua bán trái phép thông tin cá nhân của người dùng internet diễn ra đáng lo ngại.
Hoạt động đăng tải thông tin xấu độc, sai sự thật, tin giả diễn biến hết sức phức tạp và nguy hiểm.
Hoạt động của các loại tội phạm mạng, tội phạm sử dụng công nghệ cao gia tăng với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Tội phạm sử dụng không gian mạng lừa đảo, chiếm đoạt tài sản diễn ra phức tạp với nhiều thủ đoạn mới, tinh vi.
Xảy ra ở nhiều địa phương trong cả nước, rất nhiều cá nhân đã bị lừa đảo với số tiền rất lớn.
Hoạt động tín dụng đen trên mạng có dấu hiệu cho vay nặng lãi.
Một số vụ có đối tượng người nước ngoài tham gia, đặc biệt tiềm ẩn nguy cơ lợi dụng để núp bóng hoạt động đánh bạc qua mạng, lừa đảo trốn thuế, rửa tiền.
Đánh giá cao những nỗ lực của chính phủ Việt Nam trong việc xây dựng khung pháp lý trong bối cảnh chuyển đổi số hiện nay.
Nhiều chuyên gia tham dự hội thảo đã chia sẻ những thông tin liên quan đến kinh nghiệm về chế tài xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực an ninh mạng.
Trước tiên, chúng ta cần có sự phù hợp với các văn bản quốc tế về kiểm soát và xử lý dữ liệu, và đây là những nội dung rất quan trọng.
Từ đó chúng ta có thể xác định một cách phù hợp với định nghĩa và trách nhiệm của các bên liên quan.
Chính phủ Việt Nam, các quy định pháp lý của Việt Nam sẽ cần phải thúc đẩy việc chuyển dữ liệu cá nhân xuyên biên giới theo cái cách thức nào đấy để đảm bảo về bảo mật thông tin.
Ví dụ như các công ty EU đang hoạt động tại Việt Nam mà vi phạm các quy định của Việt Nam.
Sẽ cần phải xử lý một cách thích đáng.
ví dụ như các công ty eu đang hoạt động tại việt nam mà vi phạm các quy định của việt nam
Thì cũng cần phải quy định những biện pháp khắc phục hậu quả. Đấy là gì ạ? Buộc khôi phục lại tình trạng ban đầu hay là buộc nộp lại số lợi bất hợp pháp. Thì thực tiễn cho thấy là hình thức xử phạt.
Bên cạnh những lợi ích mang lại, không gian mạng cũng đặt các quốc gia trước những nguy cơ thách thức to lớn về an ninh mạng.
Từ những yêu cầu cấp bách đó, Bộ Công an đã được Chính phủ giao xây dựng dự thảo nghị định quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực an ninh mạng.
Văn bản quy phạm pháp luật đầu tiên trong lĩnh vực này.
Hội thảo lần này nhằm tạo diễn đàn trao đổi, chia sẻ kiến thức, kinh nghiệm đa chiều về xây dựng chính sách xử phạt vi phạm hành chính của Việt Nam.
Hài hòa với thông lệ quốc tế, đáp ứng yêu cầu thực tiễn, làm nền tảng cho tương lai.
Thưa quý vị, già làng trưởng bản, người có uy tín là những người có tiếng nói.
Có sức ảnh hưởng quan trọng trong cộng đồng dân cư của đồng bào dân tộc thiểu số.
Nắm bắt được điều đó, lực lượng công an, nhất là công an tại các địa bàn miền núi.
Đã dựa vào già làng trưởng bản.
Người có uy tín, phát huy vai trò của họ trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Ông Trần Văn Phúc là người có uy tín của bản Khe Cát, xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Đã ngoài 80, ở cái tuổi xưa nay hiếm, ông Phúc vẫn giữ lối sống, nếp sinh hoạt khoa học để làm gương cho lớp trẻ.
Bản làng của ông trong những năm qua, người dân chăm lo lao động sản xuất.
Không có những sự việc liên quan đến tình hình mất an ninh trật tự.
ông trần văn phúc là người có uy tín của bản khe cát xã trường sơn huyện quảng ninh tỉnh quảng bình
đã ngoài tám mươi ở cái tuổi xưa này hiếm ông phúc vẫn giữ lối sống nếp sinh hoạt khoa học để làm gương cho lớp trẻ
ông trần văn phúc là người có uy tín của bản khe cát xã trường sơn huyện quảng ninh tỉnh quảng bình
đã ngoài tám mươi ở cái tuổi xưa này hiếm ông phúc vẫn giữ lối sống nếp sinh hoạt khoa học để làm gương cho lớp trẻ
ông trần văn phúc là người có uy tín của bản khe cát xã trường sơn huyện quảng ninh tỉnh quảng bình
Sang thông tin khác, ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý đất đai xảy ra tại Ủy ban nhân dân huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình, đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam và tiến hành khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Mai Châu Hà Công Thẻ và các bị can có liên quan.
Các bị can gồm: 1. Hà Công Thẻ sinh năm 1961, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Mai Châu.
Hà Công Bình sinh năm 1958, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Mai Châu.
Khà Văn Thảnh, sinh năm 1975, trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Mai Châu.
Trần Ngọc Sơn sinh năm 1964, chuyên viên phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Mai Châu.
Cơ quan điều tra xác định năm 2017, Phòng Tài nguyên và Môi trường, Ủy ban nhân dân huyện Mai Châu đã tham mưu cho ông Hà Công Thẻ, thời điểm đó là Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện, ký ban hành quyết định thu hồi khoảng 1,5 triệu mét vuông đất nông nghiệp tại xã Xăm Khỏe.
Không thuộc các trường hợp thu hồi đất và ký ban hành quyết định cho thuê 2,3 triệu mét vuông đất để thực hiện dự án trồng rừng gắn với phát triển kinh tế đa dạng và du lịch nông nghiệp bền vững, vi phạm quy định về điều kiện, đối tượng, thẩm quyền cho thuê đất rừng.
Sau một ngày xét xử vụ bạo hành khiến bé gái 8 tuổi tử vong, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Võ Quỳnh Trang tử hình về tội giết người, 3 năm tù về tội hành hạ người khác.
Tổng hợp hình phạt là tử hình.
Bị cáo Nguyễn Kim Trung Thái 3 năm tù về tội hành hạ người khác, 5 năm tù đối với tội che giấu tội phạm, tổng hợp hình phạt chung là 8 năm tù.
Hội đồng xét xử đồng tình với Viện Kiểm sát truy tố Trang về tội hành hạ người khác với tình tiết tăng nặng là phạm tội nhiều lần.
Bị cáo Trang có hành vi tàn độc gây đau đớn cho bị hại thời gian dài khi bé không có khả năng chống cự.
Bị cáo phạm tội vì động cơ đê hèn, côn đồ với người dưới 16 tuổi.
Vì vậy cần xử phạt bị cáo một cách nghiêm khắc nhất.
Thái không phải là đồng phạm với Trang về tội giết người.
Theo tòa, Thái phạm hai tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Bị cáo Thái là cha của bị hại, phạm tội đối với con cái, người lệ thuộc mình là vô trách nhiệm, cần xử phạt thật nghiêm.
Sau 4 giờ truy bắt, Công an quận Tây Hồ và Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã xác định nơi lẩn trốn.
Và bắt giữ được nghi phạm gây ra vụ án mạng tại trước cửa.
Số nhà 406 phố Hoàng Hoa Thám, phường Thụy Khuê, quận Tây Hồ.
Đối tượng gây án là Hoàng Ngọc Chiến, sinh năm 1985, trú tại phố Thụy Khuê, quận Tây Hồ.
Sau khi gây án, Hoàng Ngọc Chiến đi xe buýt về xã Liên Hà, Đan Phượng để lẩn trốn.
Tại đây đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Ngay sau đó đối tượng bị đưa về trụ sở công an quận Tây Hồ để đấu tranh khai thác.
Hoàng Ngọc Chiến được công an quận Tây Hồ xác định có bệnh án tâm thần.
Trước đó vào khoảng 11 h 50 phút ngày 25 tháng 11, tại khu vực số nhà 406 phố Hoàng Hoa Thám, phường Thụy Khuê đã xảy ra vụ án mạng.
Nạn nhân là nữ giới, sinh năm 1970, là bán hàng nước tại địa chỉ trên.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục đưa vụ án buôn lậu hơn 200 triệu lít xăng ra để xét xử sơ thẩm.
Tranh luận tại tòa, các bị cáo là chân rết mua bán xăng nhập lậu để bán lẻ ra thị trường tại các tỉnh phía Nam.
Đều thừa nhận hành vi phạm tội của mình và mong muốn hội đồng xét xử xét giảm án.
Luận tội của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai xác định các bị cáo tiêu thụ xăng lẻ là những người giữ vai trò chính.
Trong việc mua bán nguồn xăng nhập lậu của Lê Thanh Trung và Nguyễn Hữu Tứ.
Các bị cáo đều phạm tội từ hai lần trở lên.
Trong quá trình điều tra tại phiên tòa, các bị cáo đều khai báo thành khẩn, ăn năn hối cải.
Và tích cực hợp tác với cơ quan điều tra trong quá trình giải quyết vụ án, bị cáo đã nộp.
Khắc phục số tiền thu lợi bất chính nên Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên xử dưới khung hình phạt.
Với mức án từ 3 đến 11 năm tù hoặc nộp tiền từ 1 đến 4 tỷ đồng tùy theo mức độ hành vi phạm tội.
Còn với việc luật sư bào chữa đề nghị trả lại các xe bồn chở xăng cho các bị cáo để trả nợ ngân hàng.
Hoặc giải quyết khó khăn cho các công ty, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai cho rằng.
Xe bồn của các bị cáo là phương tiện phạm tội nên cần tịch thu.
Trong trường hợp các bị cáo muốn đòi lại phương tiện thì cần khởi kiện bằng một vụ án dân sự khác tại tòa.